Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ cùng chú tại tỉnh An Giang.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt, khiến cho đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận được tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ.
Trộm tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức, Đại úy Hồ Tấn Dương cùng với Thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng dùng mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng.
Đồng thời thông tin nhanh cho các công an các địa phương giáp danh hỗ trợ truy bắt.
Và khi bị truy đuổi thì đối tượng Quy và Thọ tỏ ra hung hãn, chống trả quyết liệt.
Làm cả hai xe của Quy và Thọ và xe của đại úy Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên thì do bị thương quá nặng, Đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm.
Từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ công an Hồ Tấn Dương.